Cũng vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Vũ Đình Hùng, sinh năm 1960.
Ở xã Hồng Hưng, huyện Gia Lộc và đồng bọn bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng của hơn 60 người dân trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Thông qua làm giả hồ sơ đề nghị hưởng chế độ nhiễm chất độc hóa học.
Bằng thủ đoạn mạo danh là cán bộ Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Có khả năng làm hồ sơ hưởng trợ cấp đối với người tham gia kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học bị thương.
Từ tháng 6 năm 2009 đến tháng 8 năm 2012 tại địa bàn huyện Thanh Hà, Gia Lộc và thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vũ Đình Hùng đã nhận tiền và hứa làm hồ sơ cho 45 người để được hưởng trợ cấp và chiếm đoạt số tiền gần 930 triệu đồng.
Không chỉ có vậy, trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2009 đến tháng 9 năm 2009.
Cũng bằng thủ đoạn trên, Vũ Đình Hùng và Vũ Văn Ý sinh năm 1953 ở xã Gia Lương, huyện Gia Lộc.
Còn nhận tiền và hứa làm hồ sơ cho 19 người dân ở xã Quyết Thắng, huyện Thanh Hà để được hưởng trợ cấp.
Sau đó chiếm đoạt số tiền hơn 125 triệu đồng.
Đến thời hạn nhưng không thấy các đối tượng làm thủ tục.
Nên các hộ dân đã làm đơn tố giác Hùng và Ý đến cơ quan điều tra.
Tại phiên tòa, Hùng và Ý đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Căn cứ vào các điều khoản của Bộ luật Hình sự.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương tuyên phạt Vũ Đình Hùng 9 năm tù giam.
Vũ Văn Ý 36 tháng tù nhưng do hưởng án treo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.